Thời tiết mùa mưa là điều kiện thuận lợi để muỗi truyền bệnh phát triển nên dịch bệnh rất dễ bùng phát.
Tính đến thời điểm này, cả nước đã ghi nhận gần 58.000 ca mắc sốt xuất huyết và đã có 15 người tử vong.
Một số tỉnh thành phố có số ca mắc tăng cao như Hà Nội, đặc biệt là trong khu vực nội thành và thành phố Hồ Chí Minh.
Điều đáng lo ngại là không chỉ có số ca mắc tăng nhanh, diễn biến dịch khó lường mà năm nay có nhiều ca bệnh rất nặng.
Do những biến chứng bất thường của sốt xuất huyết.
Bệnh nhân này bị sốt khi đang lao động tại Hà Nội.
Gia đình đã đưa về quê chữa trị nhưng tình trạng bệnh vẫn không thuyên giảm mà ngày càng nặng hơn.
Khi nhập Viện Nhiệt đới Trung ương, bệnh nhân được chẩn đoán mắc sốt xuất huyết có dấu hiệu biến chứng viêm cơ tim rất trầm trọng.
Phải sử dụng thuốc trợ tim để điều trị và thở máy.
Sau 10 ngày điều trị, hiện nay tình trạng của bệnh nhân đã có tiến triển khả quan hơn.
Bị sốt 3 ngày.
Em tưởng sốt bình thường.
Em cố em bảo em lạ.
Thế về sau ngày thứ tư là vừa sốt vừa nôn.
Không thể chịu được nữa.
So với cùng kỳ năm ngoái, số bệnh nhân sốt xuất huyết tăng 4 lần.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương trong 2 tuần trở lại đây.
Số bệnh nhân sốt xuất huyết tăng nhanh với hơn 200 bệnh nhân khám mỗi ngày.
Tỷ lệ nhập viện từ 10 đến 20%, trong đó nhiều ca diễn biến nặng.
Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đã phải mở thêm 3 phòng khám chuyên.
Về sốt xuất huyết.
Trung bình mỗi ngày, ba xe cấp cứu của bệnh viện vận chuyển hết công suất.
Để luân chuyển khoảng 30 đến 40 bệnh nhân sang cơ sở 2 của bệnh viện.
Tại xã Kim Trung, huyện Đông Anh.
Để giải tỏa bệnh nhân, những bệnh nhân ổn định qua giai đoạn nguy hiểm.
Sẽ được chuyển xuống tuyến dưới.
So với các cái năm khác thì năm nay có vẻ như là sốt xuất huyết nó diễn biến nặng hơn rất nhiều.
Mọi năm thì thường là cuối các vụ dịch, tức là cỡ độ tháng 10, tháng 11.
Thì mới xuất hiện nhiều những ca nặng.
Còn trong năm nay thì ngay từ tháng.
Tháng 7 này đã có những ca rất nặng.
Năm nay bệnh nhân vào quá nhiều cho nên là khi mà lấp kín.
Khoa virus ký sinh trùng rồi thì các khoa phòng khác là cũng phải nhận bệnh nhân.
Ví dụ khoa viêm gan, khoa nhiễm khuẩn tổng hợp bệnh nhân.
Còn với những bệnh nhân mà có các biến chứng nặng như chúng tôi đã nói.
Thì sẽ được xử trí tại khoa cấp cứu.
Theo các bác sĩ, trong mùa dịch năm nay, các ca tử vong vì sốt xuất huyết.
Do biến chứng xuất xuất huyết nội tạng, xuất xuất huyết não.
Là một vấn đề rất lớn và bất thường.
Mọi năm chỉ có từ 1 đến 2 ca tử vong liên quan đến xuất huyết não.
Thì năm nay đã có 5 bệnh nhân tử vong do biến chứng này.
Tại khoa cấp cứu của Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Mỗi ngày có 4 đến 5 ca sốt xuất huyết có dấu hiệu đe dọa sốc.
chảy máu được chuyển xuống cấp cứu khi qua giai đoạn nguy hiểm.
Lại chuyển về các khoa.
Sốt xuất huyết thì nó có hai cái biến chứng chính hay gặp.
Biến chứng thứ nhất là một cái tình trạng là cô đặc máu.
Và nó có thể nó dẫn đến là bệnh nhân sốc.
Nếu những cái sốc ấy không xử trí nhanh thì bệnh nhân có thể tử vong.
Một cái tình trạng thứ hai là tình trạng là nó hạ tiểu cầu máu quá thấp.
Và có thể dẫn đến xuất huyết.
Những bệnh nhân nhẹ thì có thể là chỉ xuất huyết dưới da.
Xuất huyết chảy máu cam, chảy máu chân răng.
Nhưng có những bệnh nhân rất nặng có thể dẫn đến tình trạng là xuất huyết nội tạng.
Thực sự thì năm nay chúng tôi thấy rằng một yếu tố nữa.
Làm cho bệnh dịch có vẻ tăng cái độ nặng lên.
Đó chính là sốt xuất huyết xảy ra trên những người có cái bệnh nền.
Ví dụ như là người bị tiểu đường, người bị COPD.
Người bị bệnh gan, bệnh thận mãn tính, vân vân.
Và chính những cái yếu tố đó, bản thân những cái bệnh nền.
Cũng có thể diễn biến rất nặng nhưng mà kèm thêm sốt xuất huyết.
Thì tạo cơ hội cho cái nguy cơ diễn biến nặng nhanh hơn.
Và nguy cơ tử vong có thể cao.
Các bác sĩ của Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương khuyến cáo.
Việc phát hiện sớm sốt xuất huyết sẽ có cơ hội điều trị dự phòng.
Là rất quan trọng.
Qua đó sẽ giảm nguy cơ xuất huyết do bệnh diễn biến rất nhanh.
Bệnh nhân khi bị xuất huyết não, xuất huyết tiêu hóa.
Có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Người bệnh cần lưu ý theo dõi chặt chẽ ngày thứ ba sốt.
Bởi hầu hết mọi biến chứng đều xảy ra ở ngày này.
Nếu thấy có biểu hiện bất thường, cần đến ngay trung tâm y tế gần nhất.
Không chủ quan tự điều trị sốt tại nhà.